Chương trình biểu diễn nghệ thuật thực cảnh mang tên Ký ức Hội An tại Hội An, đô thị cổ nằm ở hạ lưu sông Thu Bồn, tỉnh Quảng Nam của Việt Nam.
Được xem là chương trình biểu diễn thực cảnh đẹp nhất thế giới.
Đây là đánh giá của hãng thông tấn Reuters sau khi chương trình này được lựa chọn chiếu tại quảng trường thời đại Times Square, thành phố New York của nước Mỹ.
Reuters, một trong những hãng thông tấn lớn nhất của thế giới, đã dành lời khen cho vở diễn thực cảnh Ký ức Hội An.
Là một chương trình giải trí tại một thành phố nhỏ của Việt Nam nhưng nhanh chóng đã trở thành một hiện tượng toàn cầu.
Tờ này viết thêm, đẹp nhất thế giới và mãn nhãn nhất là những gì khán giả phải thốt lên khi được xem những vũ công chuyên nghiệp trình diễn.
Với các hiệu ứng sân khấu ngoạn mục, đạo cụ sân khấu chỉn chu, vũ đạo điêu luyện và đầy biểu cảm.
Chỉ vài ngày sau khi xuất hiện trên quảng trường Thời Đại, hơn 220 cơ quan thông tấn báo chí uy tín của Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Trung Quốc, Singapore.
Ngay lập tức nhanh chóng đưa tin về vở diễn này.
Với sự lan tỏa này, Ký ức Hội An được kỳ vọng góp phần thu hút du khách đến Việt Nam nói chung và Hội An nói riêng.